Giữa các chốt ở các tỉnh chưa thuận lợi nên xảy ra tình trạng mắc kẹt. Sở Giao thông Vận tải vừa phải tương tác với người dân do khai báo thông tin trong đơn không chính xác, vừa phải liên hệ với cảnh sát giao thông và các tỉnh để giải quyết cho người dân. Ông An cho biết thêm, Sở Giao thông Vận tải thành phố có một tổ 40 người đang xử lý đơn trên email. Thời gian tới, đơn vị sẽ hướng dẫn người dân điền thông tin trên website để giải quyết trực tiếp.
Bằng tài khoản Zalo để bà con di chuyển thuận lợi.
Theo thống kê của Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm, khoảng 100.000 học sinh của thành phố.
Mắc kẹt ở các tỉnh thành khi về quê nghỉ hè hay được cha mẹ gửi về quê tránh dịch covid mười chín.
Trong đó có khoảng 6 em được đăng ký học tạm ở quê.
Người dân ở tp hcm muốn đến các tỉnh thành phố khác để đưa đón con.
Phải làm đơn đề nghị gửi qua hộp thư điện tử của Sở Giao thông Vận tải tp hcm.
Theo địa chỉ sgtvta@tbhcm.gov.vn, trình bày lý do, kế hoạch di chuyển.
Bao gồm hoàn cảnh, thời gian, phương tiện, số lượng người theo danh sách chi tiết.
Kèm bản chụp giấy tờ tùy thân và giấy tờ liên quan, giấy tờ chứng minh để được xem xét, giải quyết.
Tiếp đó, người dân Lâm Đồng đang sống tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam.
Được chia thành 7 nhóm ưu tiên để đón quay về.
Người từng mắc COVID-19 sẽ được cách ly tập trung 7 ngày.
Các huyện thành phố trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng đang lên kế hoạch chi tiết.
Về việc đón công dân Lâm Đồng từ 6 địa phương vùng dịch.
Bao gồm thành phố Hồ Chí Minh, Long An, Bình Dương, Bà Rịa Vũng Tàu, Tiền Giang và Đồng Nai.
Về trong những ngày tới.
Dự kiến việc đón dân quay về địa phương sẽ bắt đầu từ ngày 9 tháng 10.
Các nhóm công dân ưu tiên đón về địa phương lần này bao gồm.
Người cao tuổi đủ 60 tuổi trở lên, trẻ em dưới 16 tuổi và học sinh đang theo học phổ thông.
Người khuyết tật, người đang điều trị khám chữa bệnh, phụ nữ mang thai từ 6 tháng trở lên.
Người có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn do địa phương rà soát, đề xuất.
Các nhóm công dân nêu trên có nguyện vọng về địa phương sẽ đăng ký qua.
Quỹ ban nhân dân cấp xã nơi đăng ký hộ khẩu thường trú.
Người dân được đón bằng xe giường nằm ở hãng xe Phương Trang.
Một số trường hợp đặc biệt sẽ được tổ chức đón bằng máy bay của hãng Bamboo Airways.
Để thực hiện việc đưa người dân từ các vùng dịch và hướng dẫn cho người dân.
Từ tỉnh khác vào Lâm Đồng, Sở Y tế tỉnh Lâm Đồng đã có văn bản hướng dẫn.
Về việc cách ly phòng dịch.
Đối với người đã tiêm đủ hai liều vaccine covid mười chín hoặc đã từng mắc covid mười chín.
Có chứng nhận đã tiêm đủ hai mũi vaccine và mũi tiêm thứ hai ít nhất 14 ngày.
Trước khi vào tỉnh Lâm Đồng hoặc có giấy xác nhận khỏi bệnh COVID-19 do cơ sở y tế cấp.
Thực hiện cách ly tập trung 7 ngày tại khu vực cách ly tập trung đóng trên địa bàn.
Hoặc các khu cách ly tập trung tại các công ty doanh nghiệp đã đăng ký.
Và được cơ quan chức năng thẩm định.
Thực hiện việc đi lại theo nguyên tắc một cung đường hai điểm đến.
Khai báo y tế tại chốt kiểm dịch và cam kết không dừng đổ tại bất cứ địa điểm nào khác.
Trong quá trình di chuyển sử dụng phần mềm pc covid, khi đi qua chốt phải có kết quả.
Xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 bằng phương pháp real time PCR còn hiệu lực trong vòng 72 giờ.
Đối với người chưa tiêm, tiêm chưa đủ hai mũi vaccine covid mười chín hoặc đã tiêm đủ hai mũi vaccine covid mười chín.
Nhưng mũi thứ hai chưa đủ 14 ngày tính từ khi vào Lâm Đồng.
Thì thực hiện cách ly y tế tập trung mười bốn ngày và cách ly tại nhà mười bốn ngày tiếp theo.
Lấy mẫu xét nghiệm ngày đầu, ngày thứ 14.
Và ngày thứ 28, khi đi qua chốt phải có kết quả xét nghiệm âm tính với sars cov hai.
Bằng phương pháp real time PCR còn hiệu lực trong vòng 72 giờ.
Đối với người dân tỉnh Lâm Đồng khi đi về từ các tỉnh thành phố.
Thì ngoài tuân thủ các điều kiện nêu trên.
Phải đăng ký với quỹ ban nhân dân các huyện thành phố để được đón về.
Quỹ ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng hiện chưa có hướng dẫn về việc áp dụng chi phí cách ly tập trung.
Đối với người quay về địa phương từ vùng dịch.
Lâm Đồng là tỉnh dự kiến đón dân từ vùng dịch trở về vào cuối tháng 7 năm 2020.
Tuy nhiên, do diễn tiến dịch bệnh tại các tỉnh thành phía Nam nằm ngoài dự tính.
Nên việc đón dân phải hoãn đến nay, tức là sau hơn 2 tháng.
Quý vị thân mến, những tin tức mới nhất về dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Và đăng tải trên các nền tảng trực tuyến.
Cùng với nhiều bản tin khác, hai khung giờ sáng là 7 giờ sáng và 18 giờ tối.
Chúng tôi sẽ cập nhật tin tức nhanh nhất gửi đến các bạn.
Còn bây giờ thì xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong các tin tức Covid-19 tiếp theo.